Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với hai bị cáo là Tạ Thanh Hải và Trần Văn Dở về các tội giết người, cướp tài sản và công nhiên chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng vào khoảng 19 h ngày 12 tháng 12 năm 2021, Hải xảy ra mâu thuẫn với một thanh niên trú tại thành phố Long Xuyên nên đã dùng khúc cây đánh người này tử vong.
Sau đó Hải cướp đi số tiền hơn 4 triệu đồng và một điện thoại di động trong túi của nạn nhân.
Lúc này Dở đứng gần đó thấy ví da của nạn nhân rơi ra bên ngoài cho nên đã lấy đi chiếc ví, trong đó có 1.500.000 đồng.
Lúc này, lực lượng công an phường Mỹ Long đến bắt giữ Hải cùng tang vật, còn Dở bỏ trốn và cũng bị bắt giữ ngay sau đó.
Ngày 16 tháng 12 năm 2021 và 22 tháng 2 năm 2022, Hải, Dở bị khởi tố để điều tra.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Tạ Thanh Hải chung thân về tội giết người.
3 năm tù về tội cướp tài sản.
Và Trần Văn Dở 9 tháng tù về tội công nhiên chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời, bị cáo Hải có trách nhiệm bồi thường cho gia đình người bị hại số tiền trên 210 triệu đồng.
Và cấp dưỡng nuôi con nhỏ của bị hại theo đúng quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Hà Nam vừa khởi tố vụ án hình sự tạm giam hai bị can gồm Lại Thị Loan và Nguyễn Mạnh Chiến.
Cùng chú huyện Kim Bảng để điều tra về hành vi tổ chức môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài.
Trước đó vào ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Tại sân bay Nội Bài, lực lượng chức năng kịp thời phát hiện ngăn chặn Lại Thị Loan và Nguyễn Mạnh Chiến.
Đang tổ chức cho 6 người trốn sang Campuchia.
Các đối tượng khai nhận do có thời gian làm việc tại Campuchia từ tháng 6 năm 2021 đến tháng 4 năm 2022.
Loan về nước và rụ rỗ được 6 nam nữ thanh niên ở tỉnh Hà Nam và Sơn La.
Sau đó hứa hẹn đưa sang Campuchia làm việc với mức lương là 900 usd một người một tháng.
Mỗi người phải nộp cho Loan số tiền khoảng 4 triệu đồng.
Thời gian gần đây, trên một số phương tiện thông tin truyền thông có đưa tin.
Bệnh viện Răng Hàm Mặt Trung ương Tp Hcm và Bệnh viện Chợ Rẫy tiếp nhận khám và điều trị một số người bệnh hoại tử xương hàm.
Hoại tử xương hàm mặt có liên quan tới bệnh lý hậu Covid 19.
Vào ngày 14 tháng 7, Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế có văn bản gửi Bệnh viện Răng Hàm Mặt Trung ương Tp Hcm.
Và Bệnh viện Chợ Rẫy đề nghị báo cáo tình hình người bệnh hoại tử xương hàm.
Cục Quản lý khám chữa bệnh Bộ Y tế đề nghị báo cáo nhanh tình hình người bệnh đến khám điều trị.
Kết quả điều trị bệnh hoại tử xương hàm từ tháng 2 năm 2022 cho đến nay cho Bộ Y tế trước ngày 16 tháng 7 năm 2022.
Bộ Y tế cũng yêu cầu thành lập hội đồng chuyên môn để xem xét xác định nguyên nhân gây bệnh.
Và các yếu tố liên quan đến bệnh lý trên.
Báo cáo về Cục Quản lý Khám chữa bệnh ngay sau khi thực hiện.
Bệnh viện cần tiếp tục quan tâm tổ chức đón tiếp khám điều trị chú đáo.
Tận tình với người bệnh, đồng thời có các thông tin chính xác dựa trên cơ sở khoa học.
Và đề xuất có các biện pháp để người dân chủ động phòng tránh, không làm hoang mang bất ổn trong xã hội.
Trước tình hình dịch sốt xuất huyết trên địa bàn đang gia tăng và dự báo từ nay đến hết năm 2022 sẽ còn bùng phát mạnh.
Sở Y tế tp Hcm cho biết hiện ngành y tế đã xây dựng kịch bản thu dung điều trị sốt xuất huyết.
Để đảm bảo công tác thu dung điều trị không bị quá tải.
Theo Sở Y tế Tp Hcm, qua giám sát công tác điều trị sốt xuất huyết tại các bệnh viện.
Cứ 100 người đến khám thì 60 người cần nhập viện với các triệu chứng như là sốt cao, nôn ói không rõ nguyên nhân.
Trong số đó thì có khoảng 20% dấu hiệu cảnh báo, 10% dấu hiệu nặng, 1% có dấu hiệu nguy kịch, sốc kéo dài, suy đa tạng.
Sở Y tế đã xây dựng kịch bản dựa vào số ca mắc đến nhập viện và số ca nhập viện có tình trạng nặng.
Để phân công cho các bệnh viện điều trị, không để quá tải và thuốc men điều trị.